Từ nhiều năm nay, quốc lộ 45 nối với quốc lộ 47 đoạn qua địa bàn phường An Hưng.
Thành phố Thanh Hóa có chiều dài hơn 4 km đã xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân tại các khu vực này hàng ngày phải chịu cảnh mưa đường lầy lội, nắng bụi mù mịt.
Những ngày mưa thì đoạn đường lầy lội, ứ đọng bùn đất gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Còn đây là những ngày trời nắng, người dân sinh sống hai bên đường phải đóng cửa thường xuyên.
hoặc che bạt để hạn chế bụi bay vào nhà.
Sống chung với bụi là tình cảnh diễn ra ở đây nhiều năm.
Rất nhiều xe trọng tải lớn lưu thông trong khi nhiều năm qua đoạn đường không được nâng cấp.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần yêu cầu các công ty thường xuyên chở vật liệu xây dựng.
Lưu thông trên tuyến đường này cam kết tu sửa và giải quyết vấn đề ô nhiễm do bụi bẩn.
Thế nhưng ngày này qua ngày khác, người dân vẫn phải sống trong tình trạng này.
Quốc lộ thì đã đối với cấp phường xã thì không có cái cơ chế và cái nghị quyết định gì để mà là cản trở cái việc giao thông.
Về kiểm tra, đặc biệt là các lực lượng xe quá khổ quá tải thì cũng có kiến nghị với các cấp các ngành.
Đề nghị là nâng cấp cái con đường nối liền giữa quốc lộ 45 với 47.
Trong khi chờ tuyến đường được phê duyệt cải tạo và nâng cấp.
Để hạn chế tình trạng bụi bẩn, tiếng ồn, mất trật tự an toàn giao thông do xe vật liệu xây dựng gây nên.
Có lẽ chính quyền địa phương cần phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra.
Giám sát, ngăn chặn và xử lý xe ô tô quá khổ, quá tải chạy qua, nhất là vào ban đêm.